Do có mâu thuẫn từ trước cho nên hai nhóm thiếu niên ở Bình Dương đã mang theo hung khí hẹn nhau đến khu dân cư.
Rồi lao vào hỗn chiến khiến cho cả khu vực này náo loạn.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay đã xác định được nhóm thiếu niên nói trên.
Cơ quan công an đã triệu tập những đối tượng có liên quan đến vụ việc để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn từ trước cho nên vào đêm ngày 31 tháng.
Hai nhóm thiếu niên có tuổi đời từ 15 đến 17 tuổi đã hẹn nhau đến một địa điểm nằm trong khu dân cư Hiệp Thành 3.
Phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để giải quyết.
Khi đến điểm hẹn, cả hai nhóm với hàng chục thiếu niên mang theo hung khí gậy gộc lao vào hỗn chiến.
Do yếu thế cho nên một nhóm bỏ lại xe máy bỏ chạy khỏi hiện trường thì bị nhóm còn lại đuổi đánh, đập vỡ xe máy.
Sự việc gây náo loạn khu dân cư khoảng gần 30 phút, nhiều người dân sinh sống quanh khu vực này hoảng sợ.
Qua truy xét, cơ quan công an đã tiến hành làm việc với các đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý về các hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.